Thưa ông, được biết Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam là đơn vị cơ sở y tế được Bộ Y tế giao nhiệm vụ điều trị các bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn.